Trong cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ, ông Donald Trump hiện đang chiếm nhiều ưu thế hơn đương kim Tổng thống Joe Biden.
Mặc dù ông Donald Trump đã gặp phải nhiều tranh cãi và chỉ trích trong nhiệm kỳ đầu tiên của mình.
Nhưng ông vẫn giữ được cơ sở ủng hộ từ một số phần của cử tri.
Bao gồm cả những người ủng hộ các chính sách của ông về thuế và kinh tế, cũng như quan hệ quốc tế.
Do đó, nhiều người cho rằng ông Donald Trump sẽ có lợi trong cuộc bầu cử năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt nếu ông có thể tận dụng các vấn đề mà cử tri quan tâm và thực hiện chiến lược thông điệp hiệu quả.
Tỷ lệ ủng hộ ông Donald Trump trong cuộc thăm dò giữa các cử tri đã đăng ký giữ ổn định ở mức 49.
Trong khi tỷ lệ của ông Joe Biden đứng ở mức 43.
Một số người Mỹ đang nhìn nhận nhiệm kỳ của ông Trump từ góc độ khác nhau khi ông rời nhiệm sở.
Sự thay đổi trong cảm nhận của cử tri Mỹ về nhiệm kỳ của Tổng thống Donald Trump.
Là rất đáng chú ý.
Người Mỹ được hỏi nói rằng họ coi nhiệm kỳ tổng thống của ông Donald Trump là thành công.
Trong khi 44% coi là thất bại.
Trong một cuộc thăm dò vào tháng 1 năm 2021, ngay trước khi ông Donald Trump rời nhiệm sở.
Và vài ngày sau cuộc tấn công vào Điện Capitol Mỹ mùng 6 tháng 1 năm 2000.
Coi thời gian làm tổng thống của ông Donald Trump là thất bại.
Đánh giá thời gian nắm quyền của ông Joe Biden cho đến nay.
Cho rằng nhiệm kỳ tổng thống của ông cho đến nay đã thất bại.
Trong khi 39% cho rằng đó là thành công.
Con số này còn tệ hơn một chút so với thăm dò vào tháng 1 năm 2000.
Với 57% cho rằng năm đầu tiên cầm quyền của ông Joe Biden thất bại, 41% cho là thành công.
Đảng Cộng hòa giờ đây thống nhất hơn về ý kiến cho rằng nhiệm kỳ tổng thống của ông Donald Trump.
Là một thành công so với Đảng Dân Chủ, cho rằng nhiệm kỳ tổng thống của ông Joe Biden đã thành công.
Nhìn chung, 92% đảng viên Đảng Cộng hòa đánh giá thời gian nắm quyền của ông Donald Trump là một thành công.
trong khi chỉ bảy mươi hai cho rằng nhiệm kỳ tổng thống của ông joe biden đã thành công
Đảng viên Đảng Dân Chủ cho rằng thời gian nắm quyền của ông Joe Biden thành công cho đến nay.
Trong số những cử tri độc lập, 51% cho rằng nhiệm kỳ tổng thống của ông Donald Trump đã thành công.
Trong khi chỉ có 37% coi nhiệm kỳ tổng thống của ông Joe Biden là thành công.
Có một số điểm trùng lặp về quan điểm thành tích của hai tổng thống.
Với 14% người Mỹ cho biết họ coi cả hai đều thất bại, trong khi 8% cho rằng cả hai đều thành công.
Những quan điểm tiêu cực về công việc tại chức của ông Joe Biden đã tồn tại.
Trong phần lớn nhiệm kỳ tổng thống.
Của ông. Trong cuộc thăm dò mới, 60% không tán thành cách xử lý công việc của ông và 40% tán thành.
Tương đương với cuộc thăm dò của CNN trong hơn một năm trước.
Ngay cả tỷ lệ tán thành điểm mạnh nhất của ông Joe Biden trong cuộc thăm dò cũng nằm trong vùng tiêu cực.
Với 45% tán thành cách ông xử lý chính sách chăm sóc sức khỏe và 44% tán thành việc ông xử lý nợ của sinh viên.
Và tỷ lệ tán thành ông xử lý cuộc xung đột giữa Israel và Hamas ở Gaza chỉ đạt 20.
Trong khi không tán thành là 71.
Tỷ lệ tán thành của Tổng thống Joe Biden đối với nền kinh tế 34% và lạm phát 29% vẫn rất thấp.
Vì các cử tri nói rằng mối quan tâm về kinh tế đối với họ khi chọn ứng cử viên.
Quan trọng hơn so với hai cuộc tranh cử tổng thống vừa qua.
Trong cuộc thăm dò mới, 65% cử tri đã đăng ký cho rằng nền kinh tế là cực kỳ quan trọng.
Đối với lá phiếu bầu tổng thống của họ, so với 40% cảm thấy như vậy vào đầu năm 2000.
Và 46% cũng nói như vậy vào khoảng thời điểm này năm 2019.
Liên quan tới các vấn đề ưu tiên mà cử tri Mỹ quan tâm khác, kết quả cuộc khảo sát của SSA cho thấy.
Có 58% cho rằng việc bảo vệ nền dân chủ Mỹ là quan trọng.
Gần phân nửa dân Mỹ, 48%, coi các vấn đề di dân, tội phạm và chính sách kiểm soát súng đạn là quan trọng.
Tiếp đó là chăm sóc y tế 43%, nạo phá thai 42% và đề cử nhân sự vào tòa án tối cao Mỹ 39%.
Cuộc thăm dò của CNN được SSRS thực hiện từ ngày 18 đến ngày 23 tháng 4.
Với một mẫu ngẫu nhiên trên toàn quốc.
Gồm 1.212 người trưởng thành được rút ra từ một hội đồng dựa trên các xác suất.
Bao gồm 967 cử tri đã đăng ký.
Các cuộc khảo sát được thực hiện trực tuyến hoặc qua điện thoại với người phỏng vấn trực tiếp.
Kết quả trong số toàn bộ mẫu có sai số lấy mẫu cộng hoặc trừ 3,4.
Đối với kết quả giữa các cử tri đã đăng ký cộng hoặc trừ 3,8.
Chuyên gia phân tích của CNN Harry Enter đánh giá thông tin trên báo hiệu chặng đường tranh cử.
Rất khó khăn cho ekip vận động tranh cử của ứng cử viên Joe Biden trong thời gian tới.
Nhất là khi ông để đối thủ Donald Trump dẫn điểm tại những bang quan trọng.
Và có số phiếu đại cử tri cao như Pennsylvania và Nevada.
Trong cuộc bầu cử cách đây 4 năm, ông Biden từng giành chiến thắng tại cả 6 bang chiến địa nói trên.
Và tiến thẳng tới chiếc ghế chủ nhân của Nhà Trắng.
Các tổng thống đương nhiệm thường có lợi thế trong các chiến dịch tái tranh cử.
Bởi họ có khả năng đưa ra các chính sách nhằm củng cố các tuyên bố trong sự kiện tranh cử của mình.
Và thu hút sự ủng hộ từ nhóm cử tri dao động trước khi bước vào cuộc tổng tuyển cử cuối năm.
Tuy nhiên, có thể cho thấy Tổng thống Joe Biden không tận dụng được lợi thế trong chiến dịch năm nay.
Khi chính sách đối nội và đối ngoại của ông liên tục trở thành chủ đề công kích của Đảng Cộng hòa và phần lớn cử tri.
Cách thức Tổng thống Mỹ xử lý những vấn đề hiện nay đang trở nên cứng rắn hơn trước.
Khác hẳn với những hình ảnh chính trị gia ôn hòa mà ông luôn theo đuổi.
Trong bối cảnh cử tri Mỹ đang bất mãn.
Sau khi điều khoản 42 nhằm hạn chế số lượng người nhập cư vào Mỹ chính thức hết hiệu lực vào hôm 11 tháng 5.
Chính quyền Tổng thống Mỹ đang cân nhắc một hướng đi mới để giải quyết vấn đề biên giới.
Theo đó, người di cư sẽ không được chấp nhận tị nạn tại Mỹ.
Trừ khi chứng minh được bị từ chối bảo vệ bởi một quốc gia mà họ đã đi qua.
Những người vi phạm chính sách này có thể bị truy tố hình sự, giam giữ kéo dài và cấm nhập cảnh trong vòng 5 năm.
Động thái cứng rắn của ông Biden có nét tương đồng với tuyên bố tiến hành một chiến dịch trục xuất.
Người nhập cư quy mô lớn ngay sau khi tái đắc cử của ông Trump hồi cuối năm ngoái.
Bên cạnh đó, theo hãng tin Axios, ông Biden cũng nỗ lực nâng cao uy tín với cử tri.
Bằng cách nối dài cuộc chiến thương mại mà người tiền nhiệm Donald Trump đã bỏ ngỏ.
Chính quyền ông Joe Biden được cho là sẽ giữ nguyên các mức tăng thuế mà cựu tổng thống.
Từng áp đặt lên các hàng hóa Trung Quốc.
Bao gồm xe điện và các công nghệ khác liên quan đến quá trình chuyển đổi năng lượng xanh.
Được biết, mức thuế dành cho xe điện sẽ tăng gấp 4 lần so với thời điểm hiện nay.
Từ 25% lên tới 100%.
Ngoài ra, theo một số chuyên gia, những thay đổi trong đường hướng chính trị của ông Joe Biden.
Được cho là phiên bản mới hơn của chiến lược triangulation được kế thừa từ thời cựu Tổng thống.
Bill Clinton, người vốn có xuất thân từ Đảng Dân Chủ.
Theo đó, các ứng viên chính trị không thể hiện quan điểm nghiêng về phía đảng xuất thân.
Hai đảng đối lập mà sẽ lựa chọn phương thức tiếp cận cử tri linh hoạt theo tình hình thực tế.
Nhằm giành được sự ủng hộ và tránh khỏi công kích từ các đối thủ tranh cử.
Cựu Tổng thống Bill Clinton đã sử dụng hiệu quả chiến thuật này trong chiến dịch tái tranh cử năm 1996.
Đồng thời thúc đẩy cải cách phúc lợi, thực hiện các chính sách kinh tế.
Nhằm giảm thâm hụt ngân sách và củng cố các quy định về môi trường.
Theo cách ít gây thiệt hại hơn so với chương trình nghị sự Contract with America.
Mà Đảng Cộng hòa đề xuất 2 năm trước đó.
Cử tri thích đường hướng chung của Đảng Cộng Hòa, nhưng họ nghĩ rằng chính sách của đảng này quá khắc nghiệt.
Ông Clinton có cách tiếp cận mềm mỏng hơn nhưng vẫn đạt được hiệu quả.
Nhờ thông qua các chính sách có nét giống với Đảng Cộng Hòa.
Cố vấn truyền thông của Đảng Cộng hòa Robert Goodman nói trong một cuộc phỏng vấn.
Với tờ The Washington Post vào năm 1995.
Có vẻ như ông Biden đang học tập phương pháp của người tiền nhiệm.
Nhưng hiệu quả của chiến lược này có thực sự phát huy hiệu quả như thời điểm 28 năm trước hay không?
Vẫn là một câu hỏi khó trả lời.
Ông Biden vẫn đang phải đối mặt với những thách thức lớn.
Dù đã có những thay đổi trong chiến lược tranh cử.
Trong vấn đề biên giới, hạn chế yêu cầu tị nạn ở biên giới đồng nghĩa với việc từ chối những người chạy trốn.
Lực và áp bức vì lợi ích chính trị cận biên. Tương tự như vậy, việc áp thuế nhằm chống lại các hoạt động kinh tế không công bằng.
Và dư thừa công suất công nghiệp của Trung Quốc, theo tuyên bố của Tổng thống Mỹ hồi tháng 4.
Có thể bị mở màn một cuộc cạnh tranh kinh tế lớn giữa hai quốc gia.
Tổng thống Mỹ cũng nên cân nhắc về khả năng làm mất lòng các đảng viên Dân Chủ.
Khi phương thức tranh cử của ông có vẻ như đang đi lệch khỏi quỹ đạo truyền thống.
Theo khảo sát mới đây của Trung tâm Nghiên cứu các vấn đề cộng đồng và hãng tin AP.
Số đảng viên Dân Chủ muốn ông Biden tìm kiếm nhiệm kỳ thứ hai đã giảm từ 52% trong năm ngoái xuống còn 37% vào năm nay.
Một số đảng viên Đảng Dân Chủ cũng lo ngại về phương thức truyền thông kém hiệu quả của ông Biden.
Đang khiến các cử tri không biết đến các thành tựu của Tổng thống Biden trong suốt nhiệm kỳ.
Nghị sĩ Dân chủ Benny Thompson cho biết.
Chính quyền ông Biden đã hoàn thành nhiều công việc.
Nhưng tôi nghĩ vẫn còn một số lo ngại về cách thức quảng bá những thành tựu đó và ai sẽ quảng bá chúng.
Làm thế nào để tập hợp một liên minh chiến thắng trong cuộc đua tổng thống?
Vẫn luôn là một bài toán khó dành cho các ứng viên.
Trước tình hình hiện nay, thay đổi cách thức xử lý vấn đề theo hướng cứng rắn.
Có nhiều khả năng khiến ông Biden đánh mất sự ủng hộ từ các đảng viên Dân Chủ.
Hơn là giành thêm nhiều phiếu bầu của những cử tri quyết định lựa chọn đối thủ Trump.
Ở một diễn biến khác, liên quan tới phiên xét xử hình sự của cựu tổng thống.
Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson và hàng loạt nhân vật cấp cao của Đảng Cộng hòa.
đã tới phiên tòa ở New York để thể hiện sự ủng hộ đối với ông Trump.
Theo Politico, trong ngày 14 tháng 5, Chủ tịch Hạ viện Mỹ Mike Johnson đã tới tòa án New York.
Để ủng hộ cựu Tổng thống Donald Trump.
Ông Trump hiện phải đối mặt với 34 cáo buộc hình sự làm giả hồ sơ kinh doanh.
Để chi tiền bịt miệng diễn viên phim khiêu dâm Stormy Daniels.
Ông Johnson nói.
Tôi có mặt ở đây theo ý nguyện của bản thân, bởi tôi là một công dân quan tâm sâu sắc đến vấn đề này.
Phiên xử không mang tính pháp lý, thay vào đó là động cơ chính trị nhằm chống lại ông Trump.
Một trợ lý của Chủ tịch Hạ viện Mỹ tiết lộ.
Ông Johnson coi ông Trump là một người bạn và tình nguyện xuất hiện trong phiên tòa.
Dù đội ngũ tranh cử của cựu tổng thống chưa đề nghị.
Ngoài ông Johnson, các nhân vật đáng chú ý khác của Đảng Cộng hòa như hạ nghị sĩ Cory Mills.
Thống đốc của Bắc Dakota Doug Burgum và cựu ứng viên tổng thống Vivek Ramaswamy.
Cũng có mặt ở tòa án New York.
Cách đó một ngày, một số nhà lập pháp khác như hạ nghị sĩ Nikolai Mallikotakis.
Hay thượng nghị sĩ Tommy Tuberville cũng xuất hiện trong phiên tòa để ủng hộ ông Trump.
Truyền thông Mỹ tiết lộ.
Ông Burgum và ông Ramaswamy là các ứng viên tiềm năng cho vị trí phó tướng của ông Trump.
Trong cuộc bầu cử tổng thống sắp tới.
Theo Politico, vụ án liên quan đến bà Daniel sẽ kéo dài ít nhất 6 tuần.
Bên cạnh đó, ông Trump còn phải đối mặt với ba cáo buộc hình sự khác.
Liên quan tới việc lưu trữ tài liệu mật và nỗ lực lật ngược kết quả bầu cử năm hai nghìn.
Tuy nhiên, cựu Tổng thống Mỹ vẫn có thể tiếp tục chiến dịch tranh cử trong thời gian hầu tòa.